Trong những ngày vừa qua, do sản lượng mực khô khai thác về không bán được.
Hiện có hàng chục tàu câu mực của huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam phải nằm bờ.
Vì không có tiền mua nhiên liệu để ra khơi.
Nguyên nhân là do việc tiêu thụ sản phẩm mực khô của ngư dân lâu nay.
Chủ yếu là do tư thương mua rồi xuất khẩu sang thị trường các nước lân cận bằng đường tiểu ngạch.
Gần đây các nước đã siết chặt hàng hóa nhập khẩu và yêu cầu truy xuất nguồn gốc.
Làm hàng trăm tấn mực khô bị tồn đọng.
Khiến cho ngư dân ở huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam rơi vào hoàn cảnh khó khăn.
Tàu câu mực của ngư dân Phan Bá Linh ở xã Tam Giang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Cập bến hơn nửa tháng, nhưng đến nay vẫn chưa tiêu thụ hết số mực đánh bắt được.
Hiện trên khoang tàu còn ứ động hơn 30 tấn mực xà.
Số mực này là thanh quả của hơn 2 tháng đánh bắt của 40 thuyền viên.
Mực ứ đọng nhiều ngày trong khoang, không có nơi để chuyển lên bờ, đang có nguy cơ hư hỏng.
Nghề mực xòe này.
Đầu tiên nó ra năm 1991 mà mãi đến hôm nay.
Nhưng mà năm nay là năm đầu tiên là bị coi như là không thu mua.
Lý do là bị ách tắc vấn đề cửa khẩu gì đó, cho nên nhà buôn nó không mua.
Nhờ có các lãnh đạo phải có cái điều kiện tạo.
Điều kiện cho chúng tôi lưu thông hàng hóa để chúng tôi ra khơi đánh bắt.
Theo ước tính, sản lượng của chuyến biển thứ hai này là gần 750 tấn.
Đến thời điểm này thì đã giải quyết.
Được cỡ khoảng là 200 tấn, còn cỡ khoảng là 550 tấn đang ứ đọng là chưa giải quyết.
Trước cái tình hình đó thì về phía địa phương cũng đã đến từng chủ phương tiện để rồi giải thích.
Rồi đề nghị bà con chúng ta rất là bình tĩnh.
Và địa phương cũng có đề xuất với các ngành cấp trên hãy quan tâm.
Để rồi giải quyết cái đầu ra cho bà con ngư dân, để bà con ngư dân kịp thời lấy lại nhiên liệu để rồi khai thác cái chuyến biển tiếp theo.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam hiện có 67 tàu khai thác mực với hơn 3 thuyền viên tham gia.
Hàng năm tạo ra khoảng 95% tổng sản lượng mực khô của tỉnh.
Riêng huyện Núi Thành có 61 tàu khai thác mực xà, giải quyết việc làm cho gần 2.000 lao động.
Bình quân mỗi tàu câu mực đánh bắt được khoảng 20 ba mươi tấn mực khô trong một chuyến biển với thời gian khoảng 2 tháng.
Còn tàu mành chụp mực khai thác khoảng 2,5 đến 3,5 tấn mực khô trong chuyến biển khoảng nửa tháng.
Giá mực giao động trong khoảng 120.
Đến 160 đồng một kg.
Nhưng đến nay, dù các chủ tàu đã phải hạ giá thấp hơn, vẫn không có người thu mua.
Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cũng đã tập trung, tức là cùng với địa phương để mà rà soát thống kê hết tất cả các bà con hiện nay đang vướng khó khăn trong vấn đề bán cái sản phẩm.
Thì ngành sẽ tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cái văn bản sẽ gửi ra Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và Bộ Công Thương.
Có cái chỉ đạo, cái hướng xúc tiến thương mại trong cái đầu ra của cái sản phẩm.
Do không tiêu thụ được sản phẩm mực khô, không có tiền mua nhiên liệu và nhu yếu phẩm để ra khơi.
Nên hiện còn hơn 20 chiếc tàu câu mực của huyện Núi Thành vẫn đang nằm bờ giữa mùa khai thác chính vụ.
Khiến hàng trăm gia đình ngư dân ở địa phương rơi vào cảnh khó khăn, túng thiếu.
Hiện bà con ngư dân ở huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đang trông chờ sự vào cuộc quyết liệt.
Của các ngành chức năng trong việc giải quyết đầu ra cho sản phẩm mực khô.
Nhằm giúp ngư dân tiếp tục vươn khơi bám biển.